Trong 4 tháng đầu năm 2018, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện bệnh lở mồm long móng trên đàn gia súc tại một số địa phương.
Theo ông Đàm Duy Đức, Chi cục trưởng chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái, đến ngày hôm nay, bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện tại hai xã Tân Lĩnh và Mường Lai, huyện Lục Yên.
Tổng số gia súc mắc bệnh là 23 con.
Hiện tại, hai địa phương này đã phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái lập các chốt kiểm soát, cấp vaccine tiêm phòng cho đàn vật nuôi, cấp thuốc và phun tiêu độc khử trùng nơi có bệnh phát sinh để tránh lây lan trên diện rộng.